Theo Nghị định 90 của Chính phủ thì từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, những lao động đã qua học nghề, đào tạo nghề sẽ được hưởng lương cao hơn.
Theo đó, người lao động đã qua học nghề, đào tạo nghề được hưởng lương cao hơn ít nhất 7% so với mức lương tối thiểu vùng đối với người lao động làm công việc đòi hỏi theo quy định.
Khi thực hiện mức lương tối thiểu vùng quy định tại nghị định này, doanh nghiệp không được xóa bỏ hoặc cắt giảm các chế độ tiền lương.
Khi người lao động làm thêm giờ, làm việc vào ban đêm, làm việc trong điều kiện lao động nặng nhọc, độc hại.
Chế độ bồi dưỡng bằng hiện vật đối với các chức danh nghề nặng nhọc, độc hại và các chế độ khác theo quy định của pháp luật lao động.
Các khoản phụ cấp bổ sung khác, trợ cấp, tiền thưởng do doanh nghiệp quy định thì thực hiện theo thỏa thuận trong hợp đồng lao động.
thỏa ước lao động tập thể hoặc trong quy chế của doanh nghiệp.